Hôm nay ngày 11 tháng 1, Bệnh viện Đa khoa huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Tiếp nhận 45 em học sinh của trường tiểu học Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời.
Vào kiểm tra điều trị, nghi do bị ngộ độc fluor.
Trước đó vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng 11 tháng 1, trường tiểu học Khánh Bình.
Đã tổ chức cho các em học sinh trong trường súc miệng bằng dung dịch fluor.
Để phòng ngừa sâu răng. Sau khi xúc miệng bằng dung dịch này.
Hầu hết các em học sinh bắt đầu có biểu hiện bị nôn ói, đau bụng.
Sau khi xảy ra sự cố, ban giám hiệu tiểu học 1 Khánh Bình, xã Khánh Bình.
Báo cáo ngay cho chính quyền địa phương và các ngành liên quan tổ chức đưa các em.
Đến các cơ sở y tế để theo dõi điều trị.
Tại Bệnh viện Đa khoa Trần Văn Thời đến trưa nay có tổng số 45 em nhập viện điều trị.
Trong đó có 17 trường hợp phải cấp cứu, số em học sinh còn lại đang tiếp tục.
Được các y bác sĩ tại đây theo dõi. Việc cho học sinh súc miệng bằng dung dịch flo.
Để phòng sâu răng là thực hiện theo chương trình nha học đường.
Một lần trên một tuần. Qua kiểm tra quá trình pha dung dịch là đảm bảo đúng quy định.
Thế nhưng trong quá trình hướng dẫn cho các em học sinh xúc miệng.
Thầy giáo đã hướng dẫn chưa kỹ nên có một số học sinh sau khi xúc miệng.
Đã tự động nuốt dung dịch flo luôn nên mới xảy ra tình trạng này.